Liên quan đến vụ việc bé gái người Mông đang đi chơi Tết bị nam sinh lớp 10 bắt về làm vợ.
Lực lượng chức năng huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã vào cuộc làm rõ.
Thông tin đến phóng viên báo Sức khỏe Đời sống chiều ngày 9 tháng 2, ông Nông Văn Ngay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Giàng Chu Phìn, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh từ truyền thông, báo chí.
Chính quyền địa phương đã mời bố mẹ của Giàng Mí Xê, 16 tuổi.
Người bắt vợ trong clip lan truyền trên mạng xã hội và cả C lên trụ sở để làm việc.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã, cháu C trình bày, trong lúc đi chơi xuân.
Do nhìn thấy bé gái thích nên đã lao vào lôi kéo bé gái.
Tại địa phương, C năm nay mới học lớp 10 tại một trường nghề ở tỉnh Thái Nguyên.
Hiện chúng tôi đã giáo dục và tuyên truyền cho C cùng gia đình cần bỏ ngay những hành vi trên.
Đặc biệt là hủ tục bắt vợ như vậy, ông Ngay nói.
Theo vị lãnh đạo xã Giàng Chu Phìn, tại xã có khoảng 95% cư dân là người Mông.
Ở xã vẫn còn lác đác vài trường hợp duy trì tục lệ bắt vợ, đặc biệt là thanh niên nam nữ đi chơi hội xuân.
Lường trước được tình hình nên xã đã cắt cử công an viên, quân dân thôn bản.
Tăng cường tuần tra trên địa bàn, kịp ngăn chặn hủ tục.
Ngoài ra, hàng năm chính quyền cũng tiến hành tuyên truyền, vận động bà con bỏ những hủ tục xấu trên địa bàn.
Thượng tá Cao Văn Toản, trưởng công an huyện Mèo Vạc cũng cho biết.
Sự việc trên xảy ra vào ngày 7 tháng 2 tại xã Pả Vi.
Điều đáng nói, dù xảy ra tại nơi đông người, bé gái phản kháng nhưng những người xung quanh lại không can ngăn.
Sự việc chỉ dừng lại khi một số cán bộ công an xã Pả Vi trên đường tuần tra đã phát hiện và can thiệp.
Sau khi được công an giúp đỡ, bé gái người Hơ Mông nức nở kể, em xuống đây chơi Tết thì bị nó kéo về.
Bà Triệu Thị Tình, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Giang cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin vụ việc lan truyền trên mạng xã hội mấy ngày qua.
Tuy nhiên, qua xác minh tìm hiểu thì đây chỉ là một hành động tự phát của một thiếu niên mới lớn.
Chưa hiểu biết về phong tục tập quán của dân tộc mình.
Theo bà Tình, bắt vợ vốn là một phong tục xa xưa và độc đáo của người Mông.
Nhưng đã bị biến tấu đi theo thời gian.
Bên cạnh đó, bản thân giới trẻ người Mông còn chưa thực sự hiểu biết đầy đủ về phong tục này.
Nên có những hành động không đúng mực, bộc phát.
Bắt vợ hay kéo vợ là một tục đẹp từ xa xưa của đồng bào dân tộc Mông.
Thể hiện tình yêu đôi lứa mãnh liệt của những chàng trai cô gái người Mông để đến với nhau.
Việc kéo hay bắt chỉ được diễn ra khi có sự thỏa thuận và đồng ý của hai người từ trước đó.
Sau khi chàng trai đã kéo được cô gái về nhà thì sau một vài ngày.
Người nhà chàng trai sẽ có lời và mang lễ sang nhà cô gái để xin cưới, bà Tình nói.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch cũng khẳng định.
Tục bắt vợ hiện đã không còn phổ biến tại Hà Giang.
Tại một số nơi, một số thời điểm vẫn còn diễn ra.
Nhưng chỉ mang tính chất tự phát do chưa có sự hiểu biết đầy đủ hoặc chưa được giáo dục tuyên truyền.
Vị này thông tin thêm, thời gian qua, các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Đang làm rất tốt việc bài trừ các hủ tục lạc hậu.
Thực hiện việc cưới, việc tang và luật hôn nhân gia đình theo chỉ đạo của trung ương và địa phương.
Tuy nhiên, không phải một chốc một lát mà bỏ ngay được bởi đặc thù địa bàn chủ yếu là dân tộc thiểu số.
Trong khi đó, bày tỏ quan điểm về những trường hợp bắt các cô gái trẻ giữa ban ngày.
Trong đó có cả các bé gái 15, 16 tuổi về làm vợ theo phong tục của đồng bào dân tộc thiểu số.
Giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giới và Phát triển cho rằng.
Bản chất của phong tục bắt vợ hiện nay không mang tính tích cực khi mà pháp luật của Việt Nam.
Đã quy định rất rõ ràng về quyền con người cũng như quyền hôn nhân của công dân Việt Nam.
Chúng ta cần phân biệt giữa phong tục và hủ tục.
Chúng ta tôn trọng những phong tục tốt đẹp của đồng bào.
Tuy nhiên, những phong tục nào vi phạm nhân quyền, cản trở sự tiến bộ thì cần phải lên án và xóa bỏ.
Giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý cho hay.
Giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý cũng chia sẻ.
Nhiều nam giới đã lợi dụng hủ tục này để bắt cóc những người phụ nữ không yêu họ.
Đem về cưỡng bức và hành hạ họ suốt đời trong gia đình.
Tiêu diệt cả cuộc sống thanh xuân, các ước mơ và cơ hội phát triển của người phụ nữ.
Bên cạnh việc tăng cường truyền thông, chính quyền, các đoàn thể.
Cộng đồng cần phải có hành động ngăn chặn quyết liệt.
Nhiều chuyên gia pháp lý cũng chỉ rõ, theo quy định của pháp luật.
Người nào có hành vi tảo hôn, tổ chức tảo hôn.
Tùy theo mức độ vi phạm đối với từng trường hợp cụ thể.
Có thể bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật pháp nước ta, cướp vợ là hành vi cưỡng ép kết hôn.
Thuộc các hành vi cấm kết hôn được quy định tại khoản 2.
Điều 5 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 cấm các hành vi sau đây.
theo luật hôn nhân và gia đình năm hai nghìn mười bốn cướp vợ là hành vi cưỡng ép cưỡng ép kết hôn
Của vợ, mẹ kế với con riêng của chồng. Yêu sách của cải trong kết hôn, cưỡng ép ly hôn, lừa dối ly hôn, cản trở ly hôn.
Thực hiện sinh con bằng kỹ thuật hỗ trợ sinh sản vì mục đích thương mại.
Mang thai hộ vì mục đích thương mại, lựa chọn giới tính thai nhi.
Sinh sản vô tính, bạo lực gia đình, lợi dụng việc thực hiện quyền về hôn nhân và gia đình.
Để mua bán người, bóc lột sức lao động, xâm phạm tình dục.
Hoặc có hành vi khác nhằm mục đích trục lợi.
Theo điều 181 Luật Hình sự năm 2015 có quy định như sau.
Người nào cưỡng ép người khác kết hôn trái với sự tự nguyện của họ.
Cản trở người khác kết hôn hoặc duy trì quan hệ hôn nhân tự nguyện.
Tiến bộ hoặc cưỡng ép hoặc cản trở người khác ly hôn bằng cách hành hạ.
Ngược đãi, uy hiếp tinh thần, yêu sách của cải hoặc bằng thủ đoạn khác.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này mà còn vi phạm.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 3 năm.
Nhiều ý kiến cho rằng do hạn chế vì nhiều mặt từ kinh tế.
Đến sự phát triển không toàn diện của xã hội mà cư dân miền núi.
Đa phần không có hiểu biết về pháp luật.
Họ có hiểu biết nhưng họ có niềm tin vào thần linh nhiều hơn.
Nên từ lâu, việc khắc phục những hậu quả xấu do sự biến thể.
Của các tập tục gây nhiều khó khăn cho chính quyền địa phương nói riêng.
Và người thi hành pháp luật nói chung.
Khó có thể kiểm tra và giám sát xử lý hết được các tình huống phát sinh.
Khi mà điều kiện để tiếp cận sâu sát với cộng đồng dân tộc miền núi.
Còn chưa được cải thiện nhiều.
Để hạn chế hệ lụy từ những biến tướng từ tục bắt vợ để duy trì.
Bảo vệ nét đẹp văn hóa truyền thống, tục lệ của người Hơ Mông.
Cần thay đổi mạnh mẽ cách tuyên truyền pháp luật, nâng cao nhận thức.
Khả năng tiếp cận thông tin pháp luật đầy đủ chính xác.
Dựa vào uy tín của già làng, trưởng bản để thông tin đến những người còn lại.
Với người dân tộc thiểu số, họ thường có niềm tin tuyệt đối.
Và người lãnh đạo tinh thần này hoàn toàn tin cậy vào các luật tục.
Của dân tộc họ. Nhiều ý kiến cho rằng quan trọng là phải chuyển hóa được.
Các quy định pháp luật thành các hương ước, thành các quy định làng xã.
Thôn bản trên cơ sở luật tục. Có như vậy thì người dân nơi đây.
Mới dễ dàng áp dụng pháp luật vào cuộc sống.